Nhất nguyên liệu từ thùng phuy lên bồn chứa, rồi chiết sang các xô, can, chai, sau đó dán nhãn hiệu, đóng seal thành nhất giả thành phẩm các nhãn hiệu Castrol, BP, Petrolimex. Nhất giả thành phẩm bán ra thị trường thu lợi khoảng 60.000 đồng một thùng sau khi đã trừ đi tất cả chi phí. Do không có việc làm ổn định và cần tiền chơi game, hai vợ chồng đã lừa đảo chiếm đoạt tiền đặt cọc gia công tranh thêu của nhiều người lao động bị ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố đối với Lương Văn Hậu và Phạm Kim Ngân. Từ giữa tháng 9 năm 2020, vợ chồng Hậu Ngân lên mạng xã hội Facebook đăng tải thông tin cần người gia công tranh thêu tại nhà với giá 6 triệu đồng cho hai bức tranh.
Một người dân trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê đã liên hệ qua điện thoại và được Hậu hướng dẫn muốn nhận được hợp đồng phải chuyển tiền đặt cọc trước.
Vì quá tin tưởng nên người này đã nhiều lần chuyển số tiền gần 20 triệu đồng vào tài khoản của Hậu.
Sau khi có tiền, vợ chồng Hậu Ngân đã khóa tài khoản và cắt mọi liên lạc.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Sau đối tượng có hành vi đánh bạc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố.
Trước đó, Công an huyện Phù Cát đã phối hợp với Công an xã Cát Khánh, tỉnh Bình Định phát hiện bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc tại khu vực xã Cát Khánh.
Đây là ổ cờ bạc do Nguyễn Tấn Thả cầm lái, cầm cái, mỗi ván giới hạn cho một cửa đặt tiền không quá 1 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có 6 đối tượng tham gia, thu giữ tại hiện trường hơn 50 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến hoạt động đánh bạc của các đối tượng.
Sau khi phát hiện hai người mang quốc tịch Trung Quốc có dấu hiệu nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, không thực hiện các quy định về phòng chống dịch COVID-19 tại nhà nghỉ Hòa Bình, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Ngày 5 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hạ Long đã tiến hành khoanh vùng, phong tỏa, cách ly tạm thời đối với nhà nghỉ Hòa Bình.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hạ Long cũng đã bố trí lực lượng quản lý, bảo đảm an ninh trật tự tại địa điểm khoanh vùng, phong tỏa, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với hai người Trung Quốc, cách ly tại chỗ những người trong khách sạn, tiến hành khử khuẩn, giám sát y tế đối với các trường hợp trong khu vực phong tỏa.
Lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra xác minh, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Vào tối qua, gần 100 cán bộ lực lượng chức năng đã tham gia giải cứu một chiếc xà lan bị mắc kẹt dưới gầm cầu Rạch Cát, đoạn thuộc phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 5 tháng 12, một chiếc xà lan loại 500 tấn dài khoảng 30 m, cao gần 4 m, mang số hiệu DT 25683 không chở hàng, lưu thông trên sông Cái, một nhánh của sông Đồng Nai, theo hướng từ hạ nguồn lên thượng nguồn.
Khi di chuyển qua cầu Rạch Cát được một nửa.
Thì bất ngờ cabin phía sau của xà lan vướng vào thành cầu.
Thời điểm này, chiều cường đang lên nhanh khiến xà lan bị mắc kẹt và không thể di chuyển.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai gồm gần 100 cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cảnh sát giao thông đường thủy đã có mặt phong tỏa cầu Rạch Cát, không để xe máy đi qua và hỗ trợ đưa xà lan ra khỏi gầm cầu.
Đến khoảng 20 giờ 30 phút, công tác cứu hộ giải cứu xà lan ra khỏi gầm cầu đã được hoàn tất.
Chiếc xà lan đã được kéo ngược về phía hạ nguồn. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm.